Sáng sớm nay mùng 1 tháng 1, ngày đầu tiên của năm 2020, 13 hành khách trên hai chuyến bay quốc tế đến từ Nhật Bản và Pháp đã hạ cánh xuống sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Trở thành vị khách nước ngoài đầu tiên xông đất thành phố Hồ Chí Minh trong năm mới.
Những vị khách quốc tế này đã tỏ ra rất vui và bất ngờ khi nhận được sự đón tiếp nồng hậu ngay khi vừa đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Bên cạnh hoạt động đón tiếp, những vị khách này còn nhận được những món quà là các vé bay khứ hồi.
Tour tham quan vòng quanh thành phố, dự các chương trình đón năm mới.
Lễ đón đoàn khách quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh đầu năm mới là hoạt động thể hiện truyền thống hiếu khách của người dân thành phố.
Tạo thiện cảm cho du khách trong và ngoài nước trong dịp đầu năm mới, góp phần quảng bá, thu hút khách du lịch đến với thành phố nói riêng và Việt Nam nói chung.
Năm 2019, thành phố Hồ Chí Minh đã đón trên 8,6 triệu lượt khách quốc tế, tăng 13,48% so với cùng kỳ.
Tổng doanh thu ngành du lịch đạt 140.000 tỷ đồng.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng năm 2020 sẽ đón 10 triệu lượt khách quốc tế.
Tổng doanh thu du lịch dự kiến đạt 165.000 tỷ đồng.